Thưa quý vị, vẫn chiêu trò cũ như mạo danh cán bộ ngân hàng hứa hỗ trợ khoản vay tín chấp.
Nhưng thực chất là những chiêu trò lừa đảo vay qua mạng đối với những thủ đoạn rất tinh vi.
Dù đã được cảnh báo thường xuyên nhưng vẫn diễn ra trên không gian mạng hiện nay.
Mua nhà, sửa nhà, xây nhà, mua xe ô tô.
Nếu bạn là cán bộ, công chức sẽ được vay tín chấp lên đến 500 triệu đồng.
Lãi suất hấp dẫn, bảo mật với cơ quan.
Chỉ cần quyết định tuyển dụng.
Đấy là những lời mời có cánh trên mạng xã hội hiện nay.
Tôi là một cán bộ công nhân viên chức.
Sau khi mà được vào công nhân viên chức rồi.
Dưới chức danh hợp đồng.
Thì tôi cảm thấy là mức lương không ổn định.
Và tôi nhận được rất nhiều các thông tin.
Ví dụ như là cuộc gọi bằng điện thoại này.
Hay là một số các trang mạng nó quảng cáo trên các trang mạng.
một số các điện thoại mạng xã hội này
Hay là qua tin nhắn này thì họ có những cái mức ưu đãi đặc biệt.
Dành cho những cán bộ công nhân viên chức.
Với lãi suất rất là thấp.
Và tôi sử dụng cái nguồn đó để.
Đăng ký một cái khoản vay cho cá nhân của mình.
Khi mà tôi đăng ký khoản vay đó cho bản thân cá nhân.
Thì họ lại nói rằng là lãi suất là 1,2%.
Thậm chí là có những cái đơn vị mà 1,5% một tháng.
Và sau khi mà tôi chấp nhận với cái mức điều khoản đó.
Thì tôi vay với mức số tiền khá cao.
Là số tiền khoảng 300 triệu.
Và họ lấy lại.
Triệu và chỉ giao lại cho tôi.
Và lúc đó thì tôi nghĩ là.
Nó chỉ giữ 50 triệu đó là cái tiền lãi.
Sau khi mà mình không trả được thì đó là tiền lãi hàng tháng.
Tôi làm hàng ngày, tôi làm hàng giờ.
Và tôi trả nợ hàng tháng.
Đặc biệt hơn là khi mà trả nợ gần xong rồi.
Thì họ lại sinh ra rất nhiều cái khoản phát sinh.
Sau khi mà có những khoản phát sinh đó.
Yêu cầu tôi phải cung cấp.
Một số các tài khoản trang mạng xã hội của tôi này.
Đôi khi là phải cung cấp số điện thoại của người thân này.
Thì lúc đó thì họ.
Bắt đầu vào khủng bố người thân này.
Khủng bố chỗ làm và khủng bố.
Cái công việc của tôi khi mà tôi làm việc lúc đó.
Hiện có hai hình thức vay phổ biến.
Là vay qua ứng dụng và vay trên website.
Đánh vào cán bộ công nhân viên chức.
Nếu vay qua ứng dụng.
Người dân sẽ phải mở quyền truy cập.
Về các thông tin cá nhân như danh bạ.
Tin nhắn, đồng bộ Google.
Và sử dụng cuộc gọi.
Còn vay qua website, người dân sẽ phải.
Để lại đường dẫn tới trang cá nhân Facebook.
Zalo và lịch sử cuộc gọi.
Trong vòng 6 tháng.
Khi đến hạn không thanh toán.
Nhóm đòi nợ sẽ truy cập danh bạ.
Lấy số điện thoại gọi điện khủng bố.
Người thân, bạn bè ép người vay trả tiền.
Nhiều trường hợp còn bị dọa.
Tung ảnh cá nhân, tin nhắn hội thoại.
Lên mạng xã hội để bêu xấu.
Qua đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện.
Hình thức lừa cho vay này xuất hiện.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này.
Không chỉ có tính chất bóc lột.
Đối với những người vay tiền.
Mà chúng còn tiềm ẩn.
Phát sinh rất nhiều.
Những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Bản thân tôi cũng là người đã nhận được.
Rất nhiều cuộc gọi về lừa đảo.
Và cán bộ.
Công nhân của công ty.
Cũng không tránh khỏi.
Thì tôi đưa ra lời khuyên cho các bạn là.
Trong trường hợp như vậy.
Thứ nhất là mình nghe thông tin thật kỹ.
Và phải đưa ra phán đoán.
Thấy không phù hợp.
Thì nên tắt máy báo cho cơ quan chức năng.
Hoặc là không nên trả lời cuộc gọi tiếp theo.
Bởi.
Họ sẽ hướng dẫn cho mình bấm.
Các cái lựa chọn.
Tuy nhiên khi mình bấm vào.
Nó sẽ khai thác thông tin.
Của bản thân.
Và sẽ bị khi bị mất thông tin.
Thì có thể ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề.
Về cá nhân, về tài sản.
Ở trong ngân hàng.
Như các app ngân hàng.
Cho vay này là một dạng cho vay.
Tín dụng đen.
Với cái lãi suất rất cao.
Nhưng mà họ lại không cần những cái tài sản đảm bảo.
Mà họ chỉ cần.
Cái nhân thân.
Và các cái giấy tờ liên quan đến cá nhân.
Nếu như mà những cái.
Mà cần tiền để kinh doanh.
Hoặc là trong một cái.
Hoàn cảnh nào đó mà cần vay.
Thì nên đến các ngân hàng thương mại.
Và làm đầy đủ các thủ tục theo quy định.
Bộ Công an cũng đã nhiều lần thông tin.
Việc lợi dụng nhu cầu vay vốn tăng cao.
Của nhiều cá nhân.
Các đối tượng phạm tội đã mạo danh các ngân hàng.
Công ty tài chính cho vay tiền trực tuyến.
Với lãi suất rất thấp.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Vậy nên người dân, kể cả cán bộ công nhân viên.
Khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng để được tư vấn.
Hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin.
Tài khoản ngân hàng.
Mã OTP được gửi vào hòm thư.
Điện thoại di động cho các đối tượng.
Không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Mà các đối tượng lạ cung cấp, rụ rỗ.